Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu đã đến thăm hỏi, tặng quà cho 28 hộ dân bị mất nhà cửa ở bản Sáng Tùng, xã Tả Ngảo, huyện biên giới Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu với tổng số tiền 56 triệu đồng nhằm giúp cho bà con sớm ổn định cuộc sống sau những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Trước đó, bộ đội biên phòng đã đến hỗ trợ cho 16 hộ gia đình ở hai xã Giào San và Tung Qua Lìn, huyện Phong Thổ với tổng trị giá trên 40 triệu đồng.
Dịp này, quân y bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với quân y đồn biên phòng Giáo San đã khám cấp thuốc miễn phí cho hàng trăm người dân trên địa bàn hai xã nói trên nhằm sớm cho bà con ổn định cuộc sống.